Người dân xã Nam Rong, huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông đang rất bức xúc vì con em của họ từ bậc mầm non đến trung học cơ sở.
Mỗi học sinh phải đóng 400.000 đồng xây dựng trường chuẩn.
Trong khi đó, thì phụ huynh đã phải đóng khoản tiền này tại địa phương mỗi hộ là 830.000 đồng trong vòng 3 năm.
Trường tiểu học Lương Thế Vinh chung sức xây dựng nông thôn mới là khẩu hiệu được nhà trường gắn bảng ngay trước cổng ra vào như thế này.
Tuy nhiên, tấm bảng này không phải mục đích cổ vũ, động viên lãnh đạo, giáo viên, học sinh và phụ huynh của trường.
Tham gia xây dựng môi trường giáo dục thân thiện, văn hóa, văn minh, mà đó là sự bổ đầu học sinh để thu tiền xây dựng trường học đạt chuẩn.
Với mục tiêu kịp cho xã Nam Rong đạt tiêu chí giáo dục để về đích xã đạt chuẩn nông thôn mới trong năm 2015.
Sự việc này khiến nhiều phụ huynh phản đối quyết liệt.
500.000 trên một hộ gia đình.
Chúng tôi cái đấy là chúng tôi là.
Bố mẹ làm ra tiền thì chúng tôi chấp nhận chúng tôi đóng.
Còn học sinh trên trường lại đóng 400.000 trên một đứa em nữa.
Học sinh còn phải bám vào bố mẹ.
Học sinh đã làm ra tiền để đóng được cái số tiền đấy.
Trong khi phụ huynh học sinh rất bức xúc thì lãnh đạo các trường lại thể hiện sự thờ ơ và thậm chí đổ lỗi về phía phụ huynh.
Họ cho rằng đây là chủ trương của xã, cấp trên giao xuống, chứ không phải do lãnh đạo trường đặt ra.
Mặt khác, trước khi thu tiền, trường đã thực hiện đúng quy trình dân chủ.
Là họp lấy ý kiến phụ huynh nhưng tất cả đều đồng ý, không ai phản đối.
Không có phụ huynh nào phản đối cả.
Trong cái đại hội phụ huynh thì hầu như là mỗi lớp nó có đại diện là 2 đến 3 người tham gia dự họp đại diện của cái lớp đó.
Lên dự họp của toàn trường thì được nhà trường phổ biến bằng thông qua các cái văn bản của xã gửi về.
Thế là giải thích cho họ, họ hiểu, không có một cái ý kiến phản đối gì cả.
Bí thư Đảng ủy xã Nam Rong Hoàng Văn Tám cho biết.
Theo kế hoạch.
Thì đến cuối năm 2017, xã Nam Rong sẽ về đích xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Do nhu cầu vốn đầu tư cao, trong khi nguồn vốn phân bổ về xã rất thấp.
Không đủ kinh phí thực hiện nên xã mới huy động nhân dân đóng góp.
Chúng tôi cũng đã thống nhất là sau khi có cái luồng thông tin của báo chí.
Luồng thông tin Sở Giáo dục Đào tạo đã cử một đoàn công tác lên làm việc.
Chúng tôi có thống nhất là phương án là riêng cái phần mà thu phụ huynh học sinh.
Thì chúng tôi tạm dừng. Tạm dừng là xin ý kiến của cấp trên.
Huy động sức dân trong xây dựng nông thôn mới là chủ trương đúng đắn của Đảng.
Nhà nước và trên thực tế đã phát huy hiệu quả cao hơn nhiều lần so với mục tiêu ban đầu đề ra.
Người dân đã ý thức được vai trò, trách nhiệm và thực sự làm chủ phong trào.
Bộ mặt nông thôn ở nhiều địa phương đã thực sự khởi sắc.
Thế nhưng, để việc xây dựng nông thôn mới thực sự phát huy hiệu quả.
Không trở thành căn bệnh thành tích, đúng với mục tiêu, thiết thực với người dân.
Thì mỗi địa phương cần có kế hoạch huy động sức dân hợp lý.
Hoạt, tránh tình trạng lạm thu, thành tích ảo gây bức xúc trong nhân dân.